Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Bổng.
Nguyên Chủ tịch UBND huyện Kỳ Anh cùng đồng phạm về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng khi thực hiện bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Thuộc dự án Formosa Hà Tĩnh.
Theo cáo buộc, ông Nguyễn Văn Bổng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Anh.
Nay chia tách thành thị xã Kỳ Anh và huyện Kỳ Anh.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng bồi thường giải phóng mặt bằng đã gây thất thoát hàng chục tỷ đồng.
Liên quan đến sai phạm này còn có nhiều cán bộ cấp huyện và cấp xã cũng bị truy tố ra tòa.
Gồm Phạm Huy Tường, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện.
Lê Anh Đức, nguyên cán bộ Hội đồng bồi thường giải phóng mặt bằng huyện Kỳ Anh.
Lê Xuân Nghinh, nguyên Bí thư Đảng ủy xã Kỳ Long; Lê Hữu Diện, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kỳ Long.
Lê Quang Hà, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kỳ Long.
Được biết từ năm 2008 đến năm 2009, trong quá trình thực hiện bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Nhường đất cho dự án Formosa, ông Nguyễn Văn Bổng và cấp dưới đã cố ý làm trái các quy định.
Để hợp thức gần 80 hectare đất công không thuộc diện được bồi thường thành đất tranh chấp.
Sau đó lập danh sách khống cho các hộ dân đứng tên trong hồ sơ bồi thường.
Để các bị cáo hưởng 100% tiền bồi thường đất nông nghiệp.
Hành vi của ông Nguyễn Văn Bổng và các đồng phạm đã gây thất thoát hàng chục tỷ đồng của nhà nước.